Chuyên lấy điểm cao nhất thành phố là chuyên Anh của trường cũng giảm điểm đầu vào từ 42,5 xuống còn 42 điểm. Trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Huệ, Chu Văn An và Sơn Tây cũng hạ điểm đầu vào, thậm chí ở một số lớp chuyên Pháp hạ đến từ 7,5 điểm.